Thưa quý vị, vào tối qua ngày 25 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã về tới sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 8.
Theo lời mời của Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Chuyến thăm và làm việc tại Lào của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam diễn ra vào thời điểm hai nước tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2022 và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, 18 tháng 7 năm 1977, 18 tháng 7 năm 2022. Sau đây là tổng hợp của Chí Trung, phóng viên.
chuyến thăm và làm việc tại lào của đoàn đại biểu cấp cao bộ công an việt nam diễn ra vào thời điểm hai nước tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa kỷ niệm sáu mươi năm nay thiết lập quan hệ ngoại giao việt nam lào mùng năm tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai mùng năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Thông Luân Sĩ Sa Lịt và Thủ tướng Phan Kham Phi Phả Văn đã dành thời gian tiếp đoàn, chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Phạm Minh Chính và các lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng và các lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào cùng gia đình.
Báo cáo với các đồng chí lãnh đạo Lào về kết quả cuộc hội đàm tốt đẹp giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh hai bộ xác định hợp tác an ninh quốc phòng tiếp tục là một trong ba trụ cột trong quan hệ hai nước, kiên quyết, kiên trì xây dựng tuyến biên giới Việt Nam Lào hòa bình, ổn định và phát triển, khẳng định không để các thế lực thù địch, phản động lợi dụng lãnh thổ nước này để chống phá nước kia và gây chia rẽ quan hệ hai nước, hợp tác chặt chẽ trong phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm.
Xuyên quốc gia, tội phạm ma túy. Đồng chí Bộ trưởng cho biết, trong năm 2021-2022, Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công an Lào triển khai xây dựng trụ sở làm việc cho công an các bản dọc biên giới hai nước.
Hiện tại, Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành và bàn giao cho phía Lào 179 trụ sở làm việc.
Về phương hướng hợp tác giữa hai bộ công an trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai nước tiếp tục phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và các cơ chế hợp tác vùng.
Khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức để tiếp tục hợp tác toàn diện với Bộ Công an Lào, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới vì lợi ích của nhân dân hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Củng cố vun đắp quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Các đồng chí lãnh đạo Lào chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Lào của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, gửi lời thăm hỏi, lời chúc tốt đẹp nhất tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.

Sẵn sàng đồng hành, hỗ trợ Bộ Công an Lào chuẩn bị nội dung, chương trình đào tạo và phát triển đội ngũ giảng viên.
Bộ trưởng Tô Lâm đã bày tỏ xúc động khi dự triển lãm ảnh mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam 2023.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, triển lãm đã phản ánh một phần chặng đường lịch sử vẻ vang về mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam.
Được gây dựng, giữ gìn, vun đắp bằng mồ hôi, công sức và cả xương máu của các thế hệ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ công an hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam cũng đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Lào và cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Và 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc triển lãm Lực lượng Công an Việt Nam Campuchia Lào, những dấu ấn hữu nghị và hợp tác.
Trung tướng Nguyễn Ngọc Toàn, Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an Việt Nam chủ trì lễ khai mạc.
Dự buổi lễ có Trung tướng Trịnh Văn Quyết, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ngài Trăn Thạ Phon Khăm Mạ Ni Trăn, Phó Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Ngài Entara, tham tán Đại sứ quán Vương quốc Campuchia tại Việt Nam.
Trên cơ sở mối quan hệ hữu nghị, hợp tác truyền thống, gắn bó toàn diện giữa ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào.
Nhiều năm qua, Bộ Công an Việt Nam, Bộ Nội vụ Campuchia, Bộ Công an Lào và chính quyền nhân dân các địa phương biên giới mỗi nước đã tích cực hợp tác.
Phối hợp triển khai các mặt công tác.
Nhằm tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, làm thất bại mọi âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Góp phần bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng cùng sự ổn định, phát triển ở mỗi nước và trong khu vực.
Quan hệ hợp tác tin cậy giúp đỡ lẫn nhau của lực lượng công an ba nước ngày càng được củng cố, tăng cường cả về chiều rộng và chiều sâu.
Không chỉ trên các lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống tội phạm mà còn được thể hiện thông qua nhiều hình thức.
Hoạt động về đào tạo nguồn nhân lực, hỗ trợ hậu cần kỹ thuật y tế.
Trên 300 hình ảnh cùng trên 500 tài liệu hiện vật và ấn phẩm tiêu biểu tại triển lãm được trưng bày theo ba chủ đề.
Thể hiện sự quan tâm, ghi nhận của lãnh tụ, của Đảng, Nhà nước và Chính phủ đối với lực lượng công an mỗi nước.
Cũng như những thành quả, dấu ấn đặc biệt trong quan hệ phối hợp, hỗ trợ đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an ba nước.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 11 tháng 9 tại Bảo tàng Công an Nhân dân, số 1 Trần Bình Trọng, thành phố Hà Nội.
Chiều qua 25 tháng 8, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã về làm việc tại Công an tỉnh Bình Định.
Dự buổi làm việc còn có đồng chí Hồ Quốc Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bình Định.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Bình Định.
Đạt được trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Xây dựng Đảng gắn liền với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng, củng cố và duy trì hiệu quả các mô hình bảo đảm tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị lãnh đạo Công an tỉnh Bình Định tiếp tục trụ sở làm việc độc lập, đủ sức hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được, góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị trên địa bàn. Thưa quý vị, pháp luật về an ninh trật tự là một bộ phận của hệ thống pháp luật của Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Vì vậy, xây dựng và hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự là góp phần hoàn thiện hệ thống pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, là tiền đề xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Nhận thức sâu sắc tầm quan trọng của công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật, trong những năm qua, Bộ Công an đã chủ động tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành.

Ninh mạng được Bộ Công an xây dựng và ban hành là.
Rất kịp thời và phù hợp với thực tiễn hiện nay khi các cuộc tấn công mạng đối với Việt Nam ngày càng gia tăng.
nhà nước và nhân dân giao phó
Ban hành cái luật an ninh mạng thì Bộ Công an cũng rất tích cực chủ động xây dựng và trình cấp có thẩm quyền để ban hành các cái văn bản quy định cụ thể hóa, hướng dẫn chi tiết thi hành. Thống kê từ năm 2017 đến hết tháng 12 năm 2021, Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với các ban bộ ngành địa phương tham mưu và trình Quốc hội thông qua 12 luật, một nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, 50 nghị định, 12 thông tư liên tịch, tham mưu với cấp có thẩm quyền gia nhập 2 điều ước quốc tế đa phương, trình Chủ tịch nước phê chuẩn 17 hiệp định trong lĩnh vực tư pháp hình sự. 6 tháng đầu năm 2022, Bộ Công an đã báo cáo và trình Quốc hội thông qua một luật, một nghị quyết của Quốc hội, 5 nghị định của Chính phủ và ban hành theo thẩm quyền 36 thông tư. Hệ thống văn bản này đã tiếp cận với thực tiễn, phù hợp với cái điều kiện thực tiễn, chức năng nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng công an nhân dân từ trung ương cho tới.

Như Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông, Luật lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, trình cấp có thẩm quyền cho ý kiến chỉ đạo để đưa vào chương trình xây dựng luật của Quốc hội và sớm được ban hành.
Tiếp tục nghiên cứu xây dựng mới luật về dẫn độ, luật bảo vệ nhân chứng, luật chuyển giao người bị kết án phạt tù, nghiên cứu sửa đổi, bổ sung và lập đề nghị để xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi, luật tổ chức điều tra hình sự sửa đổi và các quy định cụ thể hóa các luật hiện có, tạo cơ sở pháp lý để triển khai đề án số 06.
Hướng tới xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, vào thời điểm này tại nhiều địa phương, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã và đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho người được đặc xá trong dịp mùng 2 tháng 9 sắp tới.
Việc được cấp trả căn cước công dân ngay trong chính ngày nhận quyết định đặc xá tới đây sẽ góp phần nhân đôi niềm vui cho các phạm nhân.
Bởi đó cũng là ngày mà họ có lại quyền công dân, được pháp luật công nhận bằng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Buổi thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân lưu động tại trại giam số 1 Công an thành phố Hà Nội, cùng với niềm vui chờ ngày đặc xá.
Thì ngày hôm nay, những người phạm nhân tại đây đã được tạo điều kiện cấp giấy tờ tùy thân, khi tới đây được trở thành công dân tự do.
Cấp cho làm căn cước công dân gắn chip thì chúng em cảm thấy rất là vui vì vừa tháng vừa rồi thì được nhận tin là quyết định đặc xá, em cảm thấy là Đảng và Nhà nước rất là quan tâm đến chúng em.
Trong buổi làm căn cước công dân này thì tôi thấy là cán bộ hướng dẫn rất là nhiệt tình và cái thủ tục làm việc thì cũng rất là nhanh gọn.
Trước đây thì để làm căn cước công dân thì thủ tục nó rườm rà và lâu hơn, nhưng mà thủ tục ngày hôm nay thì rất là nhanh gọn.
Với tinh thần khẩn trương tích cực, hiện các đơn vị cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội tại các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức phân công, bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị đi thu nhận cấp căn cước công dân tại 12 cơ sở trại giam, trại tạm giam và nhà giam giữ.
Thống kê sẽ có gần 200 trường hợp sẽ được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân trong đợt này.
Trước đó, nhằm đảm bảo tính chính xác, công tác rà soát, thu thập dữ liệu căn cước công dân đối với từng trường hợp phạm nhân cũng đã được tiến hành.
Đồng thời cập nhật, bổ sung trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an quận Nam Từ Liêm đã phối hợp với trại tạm giam số 1.
Rà soát khớp dữ liệu dân cư của phạm nhân để tổ chức cấp căn cước công dân gắn chip tại trại tạm giam số 1.
Trong quy trình chúng tôi cấp căn cước không gắn chip luôn đảm bảo cấp đúng theo trình tự quy trình của pháp luật.
Tổ chức tuyên truyền phổ biến cho cán bộ chiến sĩ để phổ biến quán triệt đến từng phạm nhân về cái ý nghĩa, tầm quan trọng của cái việc cấp căn cước công dân gắn chip.
Thì đến ngày hôm nay thì phối hợp với công an quận Nam Từ Liêm thì cũng đã tổ chức phổ biến quán triệt và tập trung phạm số được đặc xá để làm cái trình tự thủ tục cấp căn cước công dân.
Thì trong quá trình mà phổ biến quán triệt thì phạm nhân cũng có cái là nhận thức được ý nghĩa tầm quan trọng của việc cấp căn cước công dân.
Để đảm bảo những cái tiện ích sau này về nơi cư trú, tái hòa nhập cộng đồng, đảm bảo các quy định pháp luật.
Tất cả những trường hợp được thu nhận hồ sơ sẽ được lực lượng công an trao căn cước công dân đúng vào ngày làm thủ tục đặc xá, tha tù trước thời hạn nhân dịp Quốc khánh 2 tháng 9 năm 2024.
Đây là việc làm kịp thời và ý nghĩa, giúp người lầm lỗi ngay sau khi được đặc xá trở về địa phương, khôi phục quyền công dân và sớm hòa nhập cộng đồng.